Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Trong năm 2016, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra nhiều đợt thiên tai, ước tính thiệt hại về kinh tế trên 1.600 tỷ đồng.
Theo nhận định, trong năm 2017, nhiệt độ tiếp tục có xu hướng cao hơn, mùa mưa đến muộn, bão xuất hiện sớm và nhiều hơn so với trung bình nhiều năm.
Lũ quét, sạt lở đất cũng xảy ra nhiều hơn năm 2016.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Nghệ An yêu cầu để đối phó với thiên tai năm 2017, các sở, ban ngành, địa phương, đơn vị cần tập trung chỉ đạo, tổ chức thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức để người dân có biện pháp phòng ngừa, ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai, tăng cường công tác dự báo, cảnh báo đối với các loại thiên tai ảnh hưởng trên phạm vi rộng.
Rà soát, xây dựng cụ thể phương án sơ tán di rời dân trước mùa mưa bão, chỉ đạo quyết liệt việc sơ tán dân ra khỏi khu vực nguy hiểm trước khi xảy ra thiên tai, tập trung triển khai xây dựng các công trình hạ tầng, tăng khả năng chống chịu của cơ sở hạ tầng thiết yếu.